Thưa quý vị, những ngày gần đây, dịch cúm A bùng phát mạnh tại Hà Nội với gần 900 ca mắc chỉ trong một tháng.
Dù thời điểm này không phải là mùa cúm, nhiều các bệnh được ghi nhận có diễn biến nặng gây viêm phổi, suy hô hấp.
Nhiều dịch bệnh diễn biến phức tạp xuất hiện cùng một lúc, điều này khiến không ít cư dân mạng bày tỏ lo ngại.
Để phòng ngừa hệ lụy tác động từ bệnh truyền nhiễm, nhiều ý kiến đã lên tiếng kêu gọi cộng đồng nâng cao ý thức trong việc phòng ngừa dịch từ xa, từ sớm. Đau đầu, sổ mũi, đau họng, sốt rét, tôi thấy còn mệt hơn Covid.
Cúm A có lẽ là loại bệnh mà ở cơ quan, nơi ở của tôi, mọi người nhắc tới nhiều nhất lúc này.
Bởi không khó để chúng ta bắt gặp những người có biểu hiện như chảy mũi, ho, sốt.
Vào các khoa truyền nhiễm bây giờ, có thể thấy bệnh nhân nhiễm cúm A đang dần thay chỗ cho bệnh nhân mắc COVID-19.
Cúm A với một đống biến chứng ở trẻ em đã khiến các bệnh viện quá tải.
Bạn nhỏ nhà mình có chỉ định nhập viện từ chiều hôm trước mà không có giường lại đi về, uống tạm thuốc bác sĩ kê.
Chờ viện sắp xếp tới tận chiều hôm sau mới có giường bệnh để nhập viện.
Đây chỉ là một vài chia sẻ của rất đông cư dân mạng về tình hình dịch cúm A tại Hà Nội và một số tỉnh miền Bắc.
Điều nhiều người bày tỏ lo ngại đó là dù dịch phức tạp nhưng người dân vẫn có tâm lý chủ quan.
Không ít câu chuyện dẫn chứng cụ thể về biến chứng nặng của bệnh đã được cộng đồng mạng chia sẻ.
Điều đáng nói, hiện vẫn còn rất nhiều người nhầm lẫn về dấu hiệu nhận biết bệnh dẫn tới điều trị phòng bệnh sai cách.
Một số bác còn chủ quan lắm, cứ nghĩ cúm chỉ là bệnh thông thường nên không phòng ngừa.
Cháu tôi vừa lây bệnh từ người lớn. Thương con khi thấy con sốt cao và bác sĩ nói con bị tổn thương thần kinh trung ương.
COVID-19 ngày càng xuất hiện nhiều chủng mới. Sẽ thế nào khi chúng ta vừa nhiễm cúm A vừa nhiễm COVID? Tôi thật không dám tưởng tượng.
Tôi nghe một vài chị em trong công ty Mách tự mua thuốc.
Tamiflu về tự uống khiến cơ thể dị ứng, phải nhập viện cấp cứu.
Chủ quan tự mua thuốc vì nghĩ bệnh thông thường, vài ngày sẽ hết nên giờ tôi bị viêm phổi, suy hô hấp.
Rất may được các bác sĩ cứu chữa kịp thời. Mong mọi người đừng như tôi.
Theo các chuyên gia y tế, một số triệu chứng của bệnh cúm A, COVID-19 và các bệnh đường hô hấp nói chung tương tự nhau.
Nên không thể phân biệt cúm thường và COVID-19 nếu chỉ dựa trên các triệu chứng.
Chỉ có xét nghiệm sinh học mới có giá trị chẩn đoán chính xác.
Tác nhân gây bệnh, thậm chí một người có thể bị nhiễm cả bệnh cúm và COVID-19 cùng một lúc.
Do đó có các triệu chứng của cả hai. Vì vậy, việc tự ý điều trị là vô cùng nguy hiểm.
Cúm cũng là một trong các virus đường hô hấp.
Tôi nhắc đi nhắc lại, cúm là một tác nhân.
Chứ còn tôi có kể ra là có rất nhiều virus khác cũng gây triệu chứng giống như cúm.
Vì vậy cái người thầy thuốc người ta phải khám.
Rồi sau khi khám lâm sàng để xem triệu chứng anh có giống cúm không.
Cái cúm đấy nó có ảnh hưởng gì đến tim, đến phổi, đến gan, đến thận chưa?
Lúc đấy người ta mới cho anh đi xét nghiệm.
Xét nghiệm thì người ta về bắt đầu người ta mới nhận định chứ.
Luôn luôn những người thầy thuốc lại phải nhận định.
Thế thì người ta nhận định là à, cái trường hợp này có vẻ là cúm thật hay là không cúm thật, đúng không?
Sau đó người ta lại phải bước thứ ba là.
ừ nếu anh bị cúm đấy thì anh có phải trải địa đặc biệt không
Anh có phải thẻ địa đặc biệt không?
Anh có cần phải dùng thuốc hay không?
Hay là anh không cần phải dùng thuốc.
Đấy, cho nên người ta phải tính toán.
Thế mình tự dưng uống nhỡ biết đâu nó dị ứng.
Nó lại gây làm sao, nhỡ tổn thương thận thì sao?
Cho nên là không có chuyên môn đừng có tự động.
Nghe người nọ, nghe người kia.
Đấy là chỉ mang cái hại vào thân.
Chứ không giúp được ích gì.
Tôi nói đi nói lại không giúp được ích gì.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội.
Thống kê từ đầu năm đến ngày 17 tháng 7.
Thủ đô đã ghi nhận trên 2.600 trường hợp mắc cúm.
Chưa ghi nhận trường hợp tử vong.
Số ca mắc có xu hướng gia tăng trong 4 tháng trở lại đây.
Trong tháng 6 đã ghi nhận gần 900 trường hợp mắc.
Tăng 60% so với số mắc ghi nhận trong tháng 5.
Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Bệnh nhân ghi nhận chủ yếu ở nhóm đối tượng trẻ dưới 5 tuổi.
Tiếp đó là nhóm từ 18 đến 49 tuổi.
Có trường hợp diễn biến nặng phải thở máy.
Cộng đồng cư dân mạng kêu gọi mọi người.
Khi có các triệu chứng cúm.
Cần tới thăm khám điều trị sớm.
Và có các biện pháp phòng ngừa cách ly.
Để tránh lây lan sang người khác.
Còn bạn, bạn sẽ làm gì để cùng chung tay phòng ngừa dịch bệnh?
Hãy chia sẻ với chúng tôi trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.